Một số tin tức an ninh trật tự.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Gia Lai vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Nguyễn Thế Quang, nguyên Chánh Văn phòng Đoàn đại biểu Quốc hội và Hội đồng Nhân dân tỉnh.
Và hai nguyên cán bộ tại đơn vị này để điều tra về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Cụ thể, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Gia Lai vừa thi hành lệnh khám xét nơi ở.
Và lệnh bắt bị can để tạm giam đối với bị can Nguyễn Thị Lựu, sinh năm 1967, trú tại tổ 5 phường Tây.
Nguyên Phó Chánh Văn phòng, ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với bị can Nguyễn Thế Quang.
Nguyên Chánh Văn phòng và Nguyễn Tôn Nữ Huyền Vi, sinh năm 1990.
Trú tại 90 trên 60 Trường Trinh, phường Phù Đổng, thành phố Pleiku.
Nguyên kế toán của Văn phòng đại biểu Quốc hội và Hội đồng Nhân dân tỉnh để phục vụ công tác điều tra.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Gia Lai xác định từ năm 2013 đến năm 2017.
Ông Nguyễn Thế Quang và các bà Nguyễn Thị Lựu, Nguyễn Tôn Nữ Huyền Vi đã lập dự.
Đã lập dự toán trùng 7 biên chế được Văn phòng Quốc hội bảo đảm.
Với số tiền là hơn 2,3 tỷ đồng, gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước.